Tại thị xã Gia Nghĩa, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ban chỉ đạo Tây Nguyên phối hợp với tỉnh Đắk Nông đã tổ chức hội nghị triển khai công tác phòng chống hạn năm 2000.
Hiện nay, mực nước trên các sông, suối, hồ thủy lợi ở Tây Nguyên đang ở mức thấp so với nhiều năm.
Dự báo đến cuối tháng 3, nếu trời không mưa, diện tích cây trồng bị hạn hán, thiếu nước sẽ tăng lên 135.000 ha.
Nguy cơ cháy rừng ở Tây Nguyên cũng đang nằm ở các cấp độ nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Tại hội nghị, các đại biểu đã chỉ rõ hạn hán ở Tây Nguyên diễn biến phức tạp và còn kéo dài, ảnh hưởng lớn đến sản xuất nông nghiệp và đời sống nhân dân.
Cùng với sự hỗ trợ từ trung ương, địa phương phải chủ động các giải pháp phòng chống hạn, đẩy mạnh công tác truyền thông, hướng nhân dân trở thành chủ thể chống hạn, hỗ trợ kịp thời không để người dân thiếu nước sinh hoạt, thiếu đói.
Phối hợp với Tập đoàn Điện lực Việt Nam thống nhất kế hoạch điều tiết các hồ chứa thủy điện, cấp nước tưới kịp thời cho sản xuất và sinh hoạt nhân dân vùng hạ du.
Khuyến khích, hỗ trợ người dân xây dựng hồ chứa nhỏ để tích nước, phục vụ sản xuất, tuyên truyền, hướng dẫn người dân sử dụng tiết kiệm nước, tưới tiên tiến, tưới tiết kiệm.